Cũng như là làm thế nào để có một hệ tiêu hóa tốt.
Giúp cho trẻ phát triển một cách khỏe mạnh và bình thường.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta?
Ngay lúc này đây thì Phó giáo sư Lâm hay Phó giáo sư Việt Hà.
Có một lời khuyên như thế nào dành cho những bà mẹ đang chăm sóc trẻ?
Nên phối hợp dinh dưỡng cho trẻ như thế nào để tăng cường được cái hệ miễn dịch ở trẻ?
Cũng như là phòng chống bệnh tật và giúp trẻ tăng trưởng tốt hơn ạ.
Trước tiên xin được mời Phó Giáo sư Việt Hà.
Vâng, thì như phần từ lúc đầu tới giờ khi mà trình bày.
Ngô nói là muốn có được một cái.
Chúng ta thường muốn một cái cơ thể khỏe mạnh.
Thì phải có được các cơ quan trong cơ thể khỏe mạnh.
Trong khi đấy thì cơ quan tiêu hóa là một cái cơ quan vô cùng quan trọng.
Tại vì nó hấp thu các thức ăn từ bên ngoài vào.
Chuyển hóa thành các chất dinh dưỡng, thành các vi chất để cung cấp cho cơ thể.
Như vậy muốn một cái đường tiêu hóa khỏe mạnh.
Thì về mặt cấu trúc giải phẫu cái đường tiêu hóa nó đã phải khỏe mạnh rồi.
Các bà mẹ phải chuẩn bị cho mình.
Từ lúc mà mình mang bầu, tức là mình chuẩn bị một cái sức khỏe của mình tốt.
Khi mà mình có một cái sức khỏe tốt, mình mang thai rồi.
Thì mình phải được đi khám định kỳ bởi các bác sĩ sản khoa.
Để khẳng định chắc chắn mình không có các dị tật bất thường.
Mình không có các cái viêm nhiễm trên cái đường sinh dục của mình.
Vì khi mà đứa bé nó sinh ra qua cái đường âm đạo của người mẹ.
Mà người mẹ bị viêm nhiễm thì đấy là một cái con đường đầu tiên.
Ảnh hưởng đến cái đường tiêu hóa của đứa bé.
Cách thức thứ hai thì các bà mẹ đừng lên.
Tự mình chọn các liệu pháp sinh.
Bằng hình thức sinh mổ nhiều nữa.
Vì người ta nhận thấy rằng sinh bằng hình thức sinh thường.
Thì sẽ cho bé một hệ tiêu hóa tốt hơn rất nhiều.
So với sinh bằng hình thức sinh mổ.
Cái thứ hai. Cái thứ ba đó là từ đầu đến giờ tôi với cô Lâm đều có trình bày.
Đó là nuôi con bằng sữa mẹ.
Đặc biệt cho trẻ bú sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Và tiếp tục bú sữa mẹ cho đến 18 và 24 tháng tuổi.
Cho ăn bổ sung đúng với cái thời điểm.
Và sử dụng thuốc một cách hợp lý.
Thì đấy là những cái cách mà làm cho cái đường tiêu hóa khỏe mạnh.
Và khi đường tiêu hóa khỏe mạnh rồi.
Thì chắc chắn mình sẽ có một sức khỏe tốt.
Bởi vì như tôi cũng đã nói là 80% các tế bào miễn dịch.
Nằm ở trên đường tiêu hóa của chúng ta.
Nếu mà cái đường tiêu hóa của chúng ta khỏe.
Tức là cái hệ miễn dịch của chúng ta khỏe.
Mà chúng ta không có bệnh lý gì chúng ta không phải dùng thuốc.
Thì lại càng làm cho cái hệ vi sinh trên đường ruột của chúng ta.
Nó được khỏe mạnh.
Và trên thực tế thì có các cái thực phẩm.
Cũng như là các cái sản phẩm.
Nó cũng có thể làm tăng cường cái hệ vi sinh đường ruột.
Cũng như hệ tiêu hóa.
Chẳng hạn như trong cái chế độ ăn của chúng ta.
Có các thực phẩm như là sữa chua chẳng hạn.
Cũng là một cái thành phần rất là tốt cho cái đường tiêu hóa.
Hoặc là lỡ may em bé của chúng ta.
Phải dùng thuốc, phải dùng kháng sinh.
Thì chúng ta lựa chọn các cái probiotic.
Tức là các cái men vi sinh.
Một cách hợp lý thì đấy cũng là cái cách để chúng ta bảo vệ.
Cho cái đường tiêu hóa của em bé chúng ta.
Dạ vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Việt Hà.
Không biết Phó Giáo sư Lâm có bổ sung điều gì không ạ?
Vâng, tôi nghĩ rằng Phó giáo sư Việt Hà.
Đã nói rất là đầy đủ các thông tin.
Thì tôi nghĩ rằng.
Để đảm bảo cái đường tiêu hóa khỏe mạnh.
Cũng như hệ vi sinh khỏe mạnh.
Thì trước hết đúng là mẹ phải nuôi dưỡng các cháu.
Bằng một cái khẩu phần ăn cân đối đủ chất.
Và đặc biệt mẹ đừng quên rau xanh quả chín.
Chính nó cung cấp các cái chất xơ.
Hòa tan là cái thức ăn cho con lợi khuẩn.
Ở trong đường ruột.
Và chúng ta cũng thỉnh thoảng.
Mẹ có thể hàng ngày dùng sữa chua rồi.
Sữa chua men sống nó cũng cung cấp.
Các cái lợi khuẩn rất là tốt.
Người lớn chúng mình là ăn các cái dưa chua.
Những cái sản phẩm lên men.
Cũng có các cái lợi khuẩn.
Và tôi nghĩ rằng trong trường hợp.
Trẻ có vấn đề biếng ăn, suy dinh dưỡng.
Hoặc là các cháu phải dùng.
Những cái kháng sinh thì chúng ta có thể chọn lựa.
Bổ sung các cái lợi khuẩn tốt.
Cho đường tiêu hóa.
Thì cũng để giúp các cháu vượt qua những cái giai đoạn khó khăn.
Vâng, xin được cảm ơn.
Những sự chia sẻ từ phía.